Trưa và chiều nay ở các tỉnh từ Thanh Hóa trở vào đến Thừa Thiên Huế sẽ tăng lên mức 27 đến 30 độ. Ở các tỉnh thành từ Đà Nẵng trở vào đến Bình Thuận, nhiệt độ cao trong khoảng từ 30 đến 33 độ.
Với các tỉnh phía Nam không còn những cơn mưa rông trái mùa.
Nam Bộ và Tây Nguyên ngày hôm nay cũng bắt đầu ngày mới với nắng sớm.
Dù chưa đến 7 giờ mà cả hai khu vực đều có nắng với mức nhiệt cao nhất trong ngày hôm nay.
Ở khu vực Tây Nguyên phổ biến trong khoảng từ 33 đến 35 độ.
Còn ở khu vực Nam Bộ, Đông Nam Bộ nhiệt độ sẽ tăng lại mức 35 ba mươi bảy độ, nóng diện rộng.
Còn ở miền Tây nhiệt độ sẽ trong khoảng từ 33 đến 35 độ, nóng cục bộ.
Trên biển khu vực phía bắc của Biển Đông, bao gồm vùng biển huyện đảo Hoàng Sa.
Gió hướng đông đến đông nam cấp 4.
Với khu vực phía nam của Biển Đông, bao gồm vùng biển huyện đảo Trường Sa.
Gió duy trì hướng đông bắc nhưng cường độ cũng giảm còn cấp 4 đến cấp 5.
Thời tiết thuận lợi trở lại cho việc ra khơi bám biển của bà con ngư dân.
Và sau đây sẽ là dự báo thời tiết trong 3 ngày tại các khu vực trên cả nước.